Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 17 của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại hội trường và thảo luận ở đoàn về nhiều nội dung quan trọng.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Trong quá trình thảo luận, đã có 14 đại biểu phát biểu ý kiến, 4 đại biểu tranh luận.
Buổi chiều, thực hiện sự phân công của Chủ tịch Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Điều hành nội dung phiên họp, đa số đại biểu đã biểu quyết đồng ý thông qua nghị quyết.
Về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Quốc hội đã nghe chủ nhiệm.
Ủy ban pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định trình bày báo cáo tiếp thu giải trình ý kiến.
Đại biểu Quốc hội về dự thảo nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Kết quả đa số đại biểu đồng ý nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật thư viện dưới sự điều hành.
Của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Nhiều ý kiến đại biểu tán thành với tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của.
Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Về sự cần thiết ban hành luật thư viện và tán thành với tên gọi.
Phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng của dự thảo luật.